Tôi cho rằng cách để thúc đẩy xuất khẩu sau cũng được áp dụng cho các doanh nghiệp Đức khi họ muốn đem sản phẩm ra thế giới.
Mỗi công ty Việt Nam cần phải xác định rõ xem sản phẩm và dịch vụ của họ có thực sự phù hợp và cạnh tranh được tại thị trường xuất khẩu.
Và ở đây, cụ thể là nước Đức, thị hiếu người tiêu dùng ở Đức như thế nào, những yêu cầu về chất lượng sản phẩm, các quy định về chất lượng và quy định về bảo vệ người tiêu dùng, an toàn thực phẩm.
Hiện nay thì Đức là đối tác chiến lược của Việt Nam.
Thủ tướng Đức Angela Merkel đã chính thức mời.
Thủ tướng ta sớm sang thăm nước Đức.
Chuyến đi thăm này của Thủ tướng nhằm củng cố cái đà quan hệ đang tốt giữa hai nước chúng ta.
Tôi muốn nói là cái điều đặc biệt ở đây là nước Đức là một cái nền kinh tế rất là lớn.
Và thông thường thì chúng ta phải sắp xếp những cái cuộc thăm này có thời gian rất là dài.
Nhưng mà chúng ta trong cái tình hình mới được chính nhà lãnh đạo của Đức mời sang thăm Đức rất sớm.
Đó là cái.
Ý nghĩa tôi nghĩ là rất là nổi bật của chuyến đi thăm này.
Tính đến hết tháng 4 năm 2017, Đức có 285 dự án còn hiệu lực ở Việt Nam.
Với tổng vốn đầu tư đăng ký là 1,41 tỷ đô la Mỹ, đứng thứ 5 trong EU và thứ 20 trên 116 quốc gia vùng lãnh thổ đầu tư tại Việt Nam.
Một trong những điểm sáng trong quan hệ hai nước là hợp tác phát triển.
Từ năm 1990 đến nay, Đức đã cung cấp khoảng 2 tỷ đô la Mỹ cho các dự án ODA tại Việt Nam.
Thông qua hợp tác kỹ thuật và hợp tác tài chính.
Trong giai đoạn 2015-2017, chính phủ Đức đã cam kết dành cho Việt Nam khoản ODA trị giá hơn 600 triệu euro.
Để thực hiện các dự án trong ba lĩnh vực hợp tác ưu tiên là năng lượng, đào tạo nghề gắn với phát triển kinh tế bền vững.
Chính sách môi trường và sử dụng bền vững tài nguyên thiên nhiên.
Các doanh nghiệp của Đức sang Việt Nam nhằm tạo nhịp cầu nối giữa các doanh nghiệp hai nước.
Để các doanh nghiệp Đức làm quen với môi trường đầu tư ở Việt Nam.
Cũng như để các doanh nghiệp Việt Nam có cơ hội sang Đức đầu tư.
Điều này càng có ý nghĩa hơn khi mà cuối năm nay Việt Nam sẽ tham gia Hiệp định Thương mại Tự do châu Âu.
Trong đó có Đức, hy vọng mối quan hệ kinh tế với Việt Nam sẽ có thêm động lực mới để phát triển.
Nhóm G20 được thành lập năm 1999, bao gồm thành viên nhóm G7 và các nền kinh tế mới nổi có quy mô lớn.
Quy mô của G20 được đánh giá là khá lớn, chiếm 2 phần 3 dân số thế giới.
GDP toàn cầu và 80 thương mại quốc tế.
Hiện nay, G20 là cơ chế nòng cốt trong quản trị toàn cầu của thế kỷ 21.
Cơ bản dung hòa và thỏa hiệp được khác biệt lợi ích giữa các nền kinh tế lớn.
Đất nước Việt Nam đã trải qua một chặng đường 70 năm xây dựng và trưởng thành.
Việt Nam đã đạt được rất nhiều thành tựu đáng khích lệ như gia nhập WTO, ký kết nhiều hiệp định thương mại quan trọng.
Việt Nam đã đạt được những thỏa thuận trong đàm phán Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Và chúng ta có thể thấy rất rõ rằng Việt Nam đang phát triển rất mạnh mẽ.
Người Đức hiện nay đi đâu người ta cũng nhắc đến Việt Nam, ở đâu cũng nhắc Việt Nam.
Và họ đều nói rằng chúng tôi rất mong muốn đến làm ăn ở Việt Nam.
Họ rất quan tâm đến chuyến đi thăm này.
Thì cái chuyến đi thăm này của Thủ tướng là bên cạnh gặp gỡ các vị lãnh đạo ở trung ương ấy.
Thì gặp gỡ với lãnh đạo các bang của Đức cũng là nhằm thúc đẩy cái mối quan hệ của Việt Nam với các bang của Đức.
Trong bối cảnh thế giới có nhiều biến động phức tạp, chuyến thăm Cộng hòa Liên bang Đức và tham dự hội nghị thượng đỉnh G20.
Tại thành phố Hamburg của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc là nhằm củng cố và tăng cường quan hệ đối tác chiến lược với Đức.
Đồng thời truyền tải thông điệp về hình ảnh một Việt Nam phát triển năng động, là đối tác tin cậy và có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Trong đó có các vấn đề kinh tế toàn cầu cũng như những vấn đề quan tâm chung của quốc tế.